Gia đình không đồng ý cho sử dụng xe máy, hai nữ sinh tại thành phố Đà Nẵng đã rủ nhau đi trộm cắp xe máy trên địa bàn.
Ngay khi nhận được tin trình báo của công dân về việc bị mất trộm một xe máy trên đường Nguyễn Công Hoan.
Công an phường Hòa An, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng đã nhanh chóng phát hiện thủ phạm là hai nữ sinh mới 15 tuổi đang học cấp 2 trên địa bàn.
Qua đấu tranh, cả hai thừa nhận khi thấy xe máy của người dân dựng trên vỉa hè lại không rút chìa khóa nên nảy sinh ý định lấy trộm.
Một người canh chừng để người kia dắt xe và tẩu thoát.
Vì gia đình không cho đi xe máy nên hai nữ sinh đã nghĩ đến việc trộm cắp xe để có xe đi.